Đội truyền tải điện Mường La Sơn La đang quản lý gần 200 km đường dây 500 kV, hơn 150 km đường dây 220 kV.
Địa hình các công trình đường dây truyền tải chủ yếu nằm ở vị trí khu vực rừng núi, sông suối, dân cư thưa thớt nên tình hình vi phạm hành lang an toàn lưới điện còn nhiều diễn biến phức tạp.
Không chỉ khó khăn trong việc đi lại, lên tuyến dây mà việc tiếp cận với người dân nơi đây để tuyên truyền về an toàn lưới điện cũng gặp nhiều trở ngại bởi những rào cản về ngôn ngữ và phong tục tập quán.
Theo anh Thủy, nhân viên đội truyền tải điện Mường La Sơn La.
Truyền tải điện Tây Bắc 2 là đơn vị có địa bàn rộng nhất, nhiều núi cao gắn với nhiều dân tộc thiểu số nhất và đặc biệt ít có lực lượng lao động địa phương nhất trong EVN NPT.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền để người dân phối hợp bảo vệ hành lang lưới điện còn nhiều hạn chế.
Mình thì lợi thế hơn anh em ở miền xuôi thì mình là người bản địa ở đây.
Mình được cái là biết cái tiếng người bản địa thì thường ngày thì anh em các nhóm thì ví dụ có cái cây mà liên quan đến người dân.
Thường là xin với đội để cho mình đi phiên dịch thì mình cũng đến nhà dân đầu tiên thì cũng gọi là để gọi là tuyên truyền với họ để hiểu được.
Ví dụ để cái cây này nếu mà để xảy ra phóng điện thì nó sẽ gây nguy hiểm cho gia đình, cho vật nuôi của mình.
Vườn cây của gia đình anh Sỉnh nằm dưới đường dây 500 kV Mường La.
Những ngày đầu, đội truyền tải điện Mường La gặp rất nhiều khó khăn trong công tác tuyên truyền.
Những công nhân truyền tải điện như anh Thủy.
Phải nhiều lần trò chuyện và chia sẻ với anh về tầm quan trọng của hành lang lưới điện truyền tải.
Dần dần anh mới bắt đầu thay đổi suy nghĩ và phá bỏ những cây cao gây mất an toàn cho lưới truyền tải điện.
Trước thì cũng chặt ở bên dưới hành lang rồi, bây giờ là cây.
Cây này nó mọc ở ngoài thì là dưới hành lang thì cũng chưa kịp chặt.
Giống với đội truyền tải điện Mường La.
Đội truyền tải điện Mường La.
Điện Biên cũng gặp những khó khăn tương tự.
Thế nhưng, với sự quyết tâm thay đổi suy nghĩ của bà con dân tộc nơi đây để bảo vệ hành lang lưới điện.
Đội truyền tải điện Mường Lay đã trực tiếp xuống những bản làng xa xôi để tuyên truyền và hướng dẫn bà con cùng chung tay bảo vệ hành lang an toàn lưới điện.
Đi qua cột điện ở chỗ hành lang đi lên nương thì chúng tôi cũng xem xét và chúng tôi cũng xem thì có cái gì mất mát hoặc là cái gì đấy thì.
Chúng tôi cũng báo cho đội truyền tải điện và đi bản thì chúng tôi cũng tuyên truyền ở bản.
Mình lên nương rẫy thì không nên trèo cột điện và không làm cái gì ở đấy.
Nếu mà có cháy hoặc là cái gì đấy thì mình cũng đi về báo của bản và truyền tải điện.
Công an phường cũng đã nghiên cứu tham mưu xây dựng các kế hoạch tuyên truyền phổ biến đến tổ bản.
Tuyên truyền cho người dân là không trồng cây dưới đường truyền tải điện để đảm bảo đường truyền tải điện là cung cấp điện thường xuyên cho địa bàn.
Với phương châm, mỗi công nhân truyền tải là một tuyên truyền viên, mỗi người dân trên tuyến là một bảo vệ.
Các đội trạm đã thường xuyên tuyên truyền tới từng người, từng nhà, từng thôn bản, đến xã phường huyện thị, tạo ra một hệ thống mạng lưới bảo vệ các cấp.
Việc tuân thủ hành lang an.
Toàn lưới điện là đảm bảo nguồn điện được an toàn liên tục, duy trì sinh hoạt và sản xuất.
Đây không chỉ là nhiệm vụ của ngành điện mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Hãy cùng nhau nâng cao ý thức bảo vệ hành lang lưới điện để bảo vệ tính mạng, tài sản cho chính chúng ta.